Tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với đại diện Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp về việc thực hiện chiến lược dinh dưỡng tại Việt Nam trong thời gian vừa qua và cũng như trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong những năm qua, Việt Nam đã chú trọng hơn trong việc cải thiện dinh dưỡng cho người dân.
Từ chỗ tỷ lệ thấp còi cao 46,9% vào năm 1994, đến nay tỷ lệ này đã giảm xuống đáng kể, xuống dưới 20%.
Đây có thể coi là thành tựu đáng kể trong việc thực hiện chiến lược dinh dưỡng quốc gia do chính phủ ban hành.
Trong đó có phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng, chăm sóc sức khỏe cho người dân, nỗ lực bảo đảm an sinh xã hội.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu dinh dưỡng tại Việt Nam vẫn còn tồn tại, đặc biệt ở các khu vực khó khăn như miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Các khu vực thường xuyên bị thiên tai, vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm cần tiếp tục giải quyết.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp quý báu của các tổ chức Liên Hợp Quốc.
FAO, WHO, đặc biệt là UNICEF. Phó Thủ tướng cũng đề nghị các tổ chức quốc tế tại Việt Nam tiếp tục phối hợp với Bộ Y tế.
Và các bộ ngành của Việt Nam đẩy mạnh toàn diện các hoạt động cải thiện dinh dưỡng cho người dân Việt Nam.
Góp phần thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.